Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về việc chấp hành pháp luật trong quản lý đầu tư xây dựng đối với một số dự án có liên quan đến chuyển mục đích sử dụng rừng, đất rừng tại tỉnh Phú Yên.
Theo đó, Phó Thủ tướng giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên nghiêm túc tổ chức thực hiện các kiến nghị của Thanh tra Chính phủ.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên tổ chức kiểm điểm rút kinh nghiệm, có hình thức xử lý thích hợp đối với các tập thể, cá nhân vi phạm theo quy định.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng kiểm điểm, rút kinh nghiệm về công tác chỉ đạo.
Hướng dẫn công tác quản lý nhà nước chuyên ngành thuộc chức năng của mình, đồng thời theo dõi, giám sát việc tổ chức thực hiện các kiến nghị của Thanh tra Chính phủ.
Nhằm chấn chỉnh những tồn tại trong công tác quản lý, sử dụng đất đai, quản lý, bảo vệ và phát triển rừng tại tỉnh Phú Yên.
Thanh tra Chính phủ chủ trì, phối hợp với các bộ liên quan lập tổ công tác kiểm tra, xác minh việc chuyển mục đích sử dụng khoảng 16 ha rừng đặc dụng Đèo Cả để khai thác đất.
Kiến nghị Thủ tướng Chính phủ biện pháp giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam, Thanh tra Chính phủ tiếp tục kiểm tra, có kết luận rõ đúng sai về dư luận báo chí phản ánh.